Nhằm ngăn chặn tình trạng một số mặt hàng nông sản của Trung Quốc được các thương lái nhập về Lâm Đồng.
Xuất bán với mác hàng Đà Lạt gây thiệt hại cho người sản xuất và gây nhầm lẫn cho người tiêu dùng.
Thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã triển khai nhiều giải pháp, trong đó xây dựng quy chế cấm đưa.
Các loại nông sản có xuất xứ từ bên ngoài vào chợ nông sản Đà Lạt kể từ ngày 15 tháng 9.
Các tiểu thương kinh doanh tại chợ nông sản Đà Lạt chỉ được kinh doanh các mặt hàng nông sản.
Có xuất xứ tại Đà Lạt, nghiêm cấm mọi hành vi lưu trữ, kinh doanh hàng hóa nông sản có xuất xứ.
Ngoài địa phương để mạo danh nông sản Đà Lạt. Các tiểu thương kinh doanh tại chợ phải thực hiện.
Nghiêm các quy định về an toàn thực phẩm và vệ sinh môi trường, đồng thời lắp đặt 4 camera.
Tại khu vực chợ Đà Lạt để giám sát các hoạt động vận chuyển, kinh doanh các loại nông sản.
Không được đem đất vào chợ nông sản Đà Lạt với bất kỳ mục đích nào.
Được biết qua đợt kiểm tra mới đây, các cơ quan chức năng của tỉnh Lâm Đồng và thành phố Đà Lạt.
Đã công khai 17 cơ sở kinh doanh các mặt hàng nông sản Trung Quốc.
Trong đó có 6 cơ sở kinh doanh trong chợ đầu mối nông sản Đà Lạt.